Trước tình hình dịch COVID-19, từ ngày 7 tháng 4, Singapore sẽ thực hiện cách ly xã hội trên toàn quốc.
Đóng cửa mọi dịch vụ không thiết yếu và triển khai thêm các biện pháp hạn chế đi lại để ngăn chặn dịch lây lan trong cộng đồng.
Phát biểu tại buổi họp báo, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long cho biết dù dịch vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Song nước này sẽ triển khai ngay lập tức một số biện pháp quyết liệt hơn nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Với thời gian áp dụng lệnh cách ly xã hội trong vòng một tháng.
Bắt đầu từ ngày 7 tháng 4, mọi dịch vụ không thiết yếu tại quốc đảo này sẽ đóng cửa.
Người dân ở nhà và chỉ ra ngoài nếu thực sự cần thiết.
Trong trường hợp ra ngoài, người dân nên giữ khoảng cách an toàn.
Cho đến nay, Singapore có 1.114 ca dương tính và có 6 ca tử vong do COVID-19.